Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp thứ hai.
Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổng kết nghị quyết số 48 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật Việt Nam đến năm 2010, định hướng đến năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, việc tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 48 có vai trò quan trọng.
Giúp toàn bộ hệ thống chính trị đánh giá khách quan toàn diện về quá trình xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật trong thời gian qua.
Đồng thời chỉ ra những mặt còn bất cập, hạn chế của hệ thống pháp luật nói chung.
Công tác xây dựng và tổ chức thi hành pháp luật nói riêng.
Làm rõ nguyên nhân của những thành công cũng như những bất cập hạn chế đó.
Từ đó đề xuất mục tiêu, định hướng, giải pháp tiếp tục xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và nâng cao hiệu quả tổ chức thi hành pháp luật trong thời gian tới.
Kiến nghị với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và đề xuất ý kiến góp phần hoàn thiện.
Văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.